Chiều 29 tháng 7, đoàn công tác của Ban Nội chính Trung ương làm việc với Thành ủy Cần Thơ để khảo sát đánh giá kết quả tổng kết nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 của Trung ương.
Qua 15 năm thực hiện, nghị quyết số 49 đã được Ban Thường vụ Thành ủy chỉ đạo triển khai sâu rộng và có chương trình hành động cụ thể, sát tình hình thực tế ở địa phương.
Bên cạnh đó, qua 10 năm thực hiện chỉ thị số 33, tổ chức luật sư và đội ngũ luật sư thành phố phát triển nhanh về số lượng.
Đến nay, toàn thành phố có 70 văn phòng luật sư, 22 công ty luật, 13 chi nhánh của các tổ chức luật sư các tỉnh, thành phố khác đăng ký hoạt động tại Cần Thơ.
Sau khi khảo sát tại một số địa phương, Ban chỉ đạo đề án tổng kết nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 sẽ đánh giá tình hình kết quả, hạn chế khó khăn vướng mắc, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm sau 15 năm thực hiện.
Từ đó đề xuất những chủ trương, nhiệm vụ, giải pháp cải cách tư pháp thời gian tới, phục vụ việc xây dựng các văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.